Liên quan đến thông tin nhiều người dân bị nhiễm HIV trên địa bàn xã Kim Thượng, huyện Tân Sơn, tỉnh Phú Thọ.
Hôm nay, đoàn công tác của Cục Phòng chống HIV/AIDS và Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương Bộ Y tế đã tới thăm hỏi.
Động viên một số người dân nắm bắt tình hình thực tế trên địa bàn xã và làm việc với tỉnh Phú Thọ.
Theo nhận định ban đầu của các chuyên gia của Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương và Cục Phòng chống HIV AIDS cho rằng.
Trong số 42 trường hợp được phát hiện dương tính với HIV gần đây, có một số trường hợp đã mắc bệnh từ lâu.
Có những người đã chuyển sang giai đoạn S. Do đó chưa thể khẳng định nguyên nhân tình trạng lây nhiễm HIV ở xã Kim Thượng.
Và chưa phát hiện các trường hợp mắc bệnh do dùng chung bơm kim tiêm.
Vì vậy, để có nguyên nhân chính xác tình trạng HIV ở Kim Thượng rất cần có sự vào cuộc của các cơ quan chuyên môn.
Các chuyên gia và cơ quan điều tra.
Trước mắt, ngành y tế Phú Thọ chủ động trả lời kết quả tư vấn cho 42 người.
Nhiễm HIV mới được phát hiện nhằm giảm nhẹ áp lực tâm lý, bảo đảm tất cả những người không may bị nhiễm HIV ở Kim Thượng.
Được điều trị thuốc kháng HIV, đồng thời tăng cường cán bộ giàu kinh nghiệm để trực tiếp tư vấn điều trị HIV/AIDS.